Đồng chí Lê Khả Phiêu, nguyên Tổng Bí thư Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam.
Đã từ trần ngày 7 tháng 8 năm 2020 do tuổi cao bệnh nặng.
Từ khi biết tin, người dân làng rồng tại thị trấn Thuận An, huyện Phú Vang, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Đã đến ngôi nhà sinh hoạt văn hóa do đồng chí Lê Khả Phiêu, người anh giản dị của làng Rồng.
Xây tặng và để tưởng nhớ đến những đóng góp của đồng chí đối với người dân nơi đây.
Ngay trong những ngày mưa lũ, cả nước dồn sức giúp Thừa Thiên Huế gượng dậy, vượt qua thiên tai.
Nguyên Tổng Bí thư Lê Khả Phiêu trong thời khắc đó đã hướng về đồng bào làng Hải Thành.
Tích cực tổ chức kêu gọi Bộ Quốc phòng, chính quyền địa phương khẩn trương tìm đất.
Lập làng cho 64 hộ dân để sớm thoát khỏi cảnh màn trời chiếu đất.
Đồng chí đặt tên ngôi làng mới ở thôn An Hải, thị trấn Thuận An, huyện Phú Vang, Thừa Thiên Huế là làng Rồng.
Tôi chết đi sống lại, người già cưỡng cũng hết, cơm gạo áo tiền, quần áo chi có mặc hết.
Đi giống người điên nên chi bác mời cho bác yêu cầu cho lại cái nhà là bác kiểu 64 hộ đi sống lại.
Bác ra đi, nhà Thu là rất buồn. Bác có khuyên bảo cao con ơi, đừng có nghiêng.
Con nghiêng bên nào là con vỗ chỗ đó là bên con chịu, không có ai đỡ nổi.
Chứ con một mình con phải đứng lên, mạnh lên, dạng lên.
Từ sau năm 1999, mỗi năm cứ dịp Tết, đồng chí lại về thăm.
Những năm không về được, đồng chí thường gửi quà cho người già, người trẻ.
Và không quên động viên mọi người cố gắng làm ăn, các cháu nhỏ cố gắng học hành.
Nhưng từ nay, người làng rồng biết họ sẽ không còn gặp người lãnh đạo giản dị.
Tận tâm, thương người làng rồng.
Như một phần máu thịt.
Qua nắm tâm tư nguyện vọng của bà con á, trong làng Rồng thì hiện nay là bà con cũng muốn là đặt bàn thờ.
Để bà con trong làng Rồng nói chung, để cho bà con để tới viếng Bác.
Trên nền đất của những ngôi nhà xây nhanh để kịp chở che cho 64 hộ dân trắng tay do lũ lịch sử.
Giờ đây đã mọc lên những ngôi nhà mới cao hơn.
Con em của 100% hộ dân trong làng có công ăn việc làm ổn định.
Nhiều người dân trong làng vẫn ngày đêm bám biển làm giàu.
Điều này đã cho thấy từ sự hỗ trợ kịp thời của đồng chí nguyên Tổng Bí thư.
Bà con làng Rồng đã từng bước vượt qua nỗi đau, từng bước đứng vững trên đất mới.
Không phụ lòng tin yêu của đồng chí nguyên Tổng Bí thư Lê Khả Phiêu.